Ngày 27 tháng 10, Công an tỉnh Trà Vinh tổ chức họp thông cáo báo chí kết quả điều tra.
Và khám phá nhanh chuyên án giết người, cướp tài sản xảy ra đêm ngày 24 tháng 10.
Ở ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Theo hồ sơ, khoảng 20 h 30 phút ngày 24 tháng 10, ông Dương Tâm và bà Phạm Thị Sáng.
Cùng 65 tuổi, ngụ ấp Long Bình, phường 4, đang trong nhà thì có người đột nhập.
Dùng dao tấn công khống chế. Khi ông Tâm kêu lên cướp thì bị đâm nhiều nhát.
Nghe tiếng la của chồng, bà Sáng chạy đến thì cũng bị đối tượng xông tới đâm liên tiếp nhiều nhát dao.
Tiếp đó đối tượng lục tìm tài sản nhưng không thấy thì đối tượng bỏ đi.
Biết đối tượng đã bỏ đi, bà Sáng đã gọi điện cho người thân và được đưa đi cấp cứu kịp thời.
nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tiếp nhận thông tin xác định vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Được sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh và đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự cùng công an thành phố Trà Vinh khẩn trương đến hiện trường khám nghiệm.
Điều tra xác minh thu thập thông tin và xác lập chuyên án.
Phối hợp công an các đơn vị địa phương rà soát sàng lọc hàng trăm đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Đồng thời thông báo truy tìm thủ phạm, phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm trên các phương tiện truyền thông.
Đến sáng ngày 26 tháng 10, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Phan Chí Thiện, 30 tuổi.
Có hộ khẩu khóm 3 phường 1 thành phố Trà Vinh, khi đang lẫn trốn tại khóm 10 phường 9 thành phố Trà Vinh.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do vay nóng thiếu nợ khoảng hơn 100 triệu đồng.
Nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản. Thiện chuẩn bị dao bấm rồi điều khiển xe máy tìm nhà khá giả.
Nghĩ nhà bị hại có nhiều tiền nên đột nhập cướp tài sản.
Do bị phát hiện nên sử dụng dao tấn công người trong nhà, không tìm thấy tài sản nên đã bỏ trốn khỏi hiện trường.